Và ngay sau đó, các luật sư cũng tham gia phần tranh tụng về các bị cáo.
Trước khi bước vào phần tranh tụng, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa nêu quan điểm luận tội.
Viện kiểm sát cho rằng kết quả điều tra thẩm vấn công khai tại tòa xác định hành vi phạm tội của các bị cáo.
Phù hợp với nội dung bản cáo trạng.
Sau khi phân tích đánh giá toàn bộ hành vi phạm tội của từng bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án cụ thể đối với hai nhóm tội chính.
Vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và tội nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son chịu án phạt cao nhất với mức án tử hình.
Bị cáo Trương Minh Tuấn tổng hợp hình phạt của hai tội từ 14 đến 16 năm tù.
Bị cáo Lê Nam Trà tổng hợp hình phạt của hai tội từ 23 đến 25 năm tù.
Bị cáo Cao Duy Hải tổng hợp hình phạt của hai tội từ 14 đến 16 năm tù.
Phạm Nhật Vũ, sinh năm 1973, cựu chủ tịch hội đồng quản trị AVG.
Từ 3 đến 4 năm tù về tội đưa hối lộ.
Các bị cáo còn lại đề nghị mức án từ 2 đến 5 năm tù.
Đáng chú ý, trong phần tranh luận diễn ra vào chiều nay.
Phần tự bào chữa, bị cáo Nguyễn Đăng Nguyên, cựu phó tổng giám đốc Mobile Phone nói.
Mua AVG có nhiều sai lầm nhưng không thể cứu vãn bởi tại Mobile Phone.
Chủ tịch Lê Nam Trà có quyền lực tuyệt đối. Và khi đọc dự thảo biên bản này.
Đã phát hiện ra sự sai phạm điều lệ của tổng công ty.
Khi Mobile Phone đứng ra cam kết trả nợ vay cho AVG.
Do đó bị cáo đã không ký vào biên bản cuộc họp.
Cũng trong chiều nay, bị cáo Nguyễn Bắc Son cũng tham gia phần tự đã tự bào chữa cho mình.
Năm người liên quan tới vụ phá rừng chém kiểm lâm trọng thương.
Tại vườn quốc gia York Don của tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an huyện Ea Súp bắt giữ trong đêm qua 19 tháng 12.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 12.
Hai kiểm lâm của vườn quốc gia York Don là.
và y thông nhà súp

Trong lúc đi tuần tra đã phát hiện một nhóm lâm tặc đang phá rừng.
Tại tiểu khu 276 thuộc vườn quốc gia Gióc Đôn.
Thuộc xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Hai cán bộ kiểm lâm này đã nhanh chóng khống chế nhóm lâm tặc.
Lúc này, các đối tượng lâm tặc khác đã lao vào giải cứu đồng bọn.
Trong lúc bị lâm tặc tấn công, kiểm lâm Y Thông chỉ bờ giá.
Bị trúng một nhát chém vào tay, đứt gân, mất nhiều máu.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Ea Súp đã nhanh chóng.
Triển khai lực lượng truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Y Gió Hờ Quynh, Bùn Lẹ Hờ Quynh.
Lương Văn Huỳnh cùng chú ở huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Y Khoáng Mờ Giao, Y Thất Mờ Giao cùng chú tại huyện Ea Súp.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định đối tượng cầm dao.
Trực tiếp chém kiểm lâm là Y Gió Hơ Quỳnh.
Theo công an huyện Ea Súp thì tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc.
Các đối tượng lâm tặc đã chặt hạ được hai cây gỗ căm xe nhóm 2.
Có khối lượng khoảng 3 mét khối.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thuê xe ô tô rồi chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Đức Trình.
Bị công an tỉnh Nghệ An ra quyết định truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 26 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Đức Trình đã thuê của bà Nguyễn Thị Sao Mai hai xe ô tô.
Rồi mang bán cho người khác để lấy tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Sau khi chiếm đoạt hai xe ô tô của bà Mai, Trình bỏ trốn vào thành phố Huế.
Ngày 30 tháng 9 năm 2019, Công an huyện Nam Đàn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Đức Trình về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên do đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương, cơ quan chức năng đã ra quyết định truy nã.
Sau nhiều lần truy bắt, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đức Trình.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Trình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù với lãi suất rất cao nhưng với tâm lý chỉ cần được vay tiền nóng.
Trong thời gian ngắn có đến hàng trăm người dân tại Quảng Ngãi đã sập bẫy tín dụng đen.
Công an tp Quảng Ngãi đã nhanh chóng vào cuộc triệt phá hai ổ nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen này.
Gần đây, nhóm đối tượng gồm Nguyễn Công Thức, chú tại tỉnh Đắk Lắk, Bùi Trọng Sơn, chú ở tỉnh Đắk Nông.
Lê Văn Hiệp và Nguyễn Y Vũ đều trú ở tỉnh Gia Lai, đến thành phố Quảng Ngãi thuê nhà trọ ở để hoạt động tín dụng đen.
Thủ đoạn của chúng là tiếp cận những người dân cần tiền, sau đó gạ gẫm cho vay với lãi suất cắt cổ.
Nếu vay 10 triệu thì một ngày người vay phải trả 400.000 đồng.
Và chỉ trong vòng một tháng thì người vay phải trả cho chúng 12 triệu đồng tiền lãi, hơn cả tiền gốc.
Cũng với thủ đoạn tín dụng đen này.
Đội cảnh sát hình sự công an.
Phố Quảng Ngãi đã bắt được đối tượng Vũ Văn Âu, chú tại xã Ân Hòa, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Sau khi vào Quảng Ngãi, Âu đã thuê ở tại một nhà trọ trên đường Cẩm Thành, thành phố Quảng Ngãi.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi.
Có đến gần hàng trăm người dân bị sập bẫy tín dụng đen của hai ổ nhóm này với số tiền lên đến 1 tỷ đồng.
Ngoài thành phố Quảng Ngãi, hai ổ nhóm này còn hoạt động tín dụng đen trên địa bàn Bình Sơn và Tư Nghĩa.
Các đối tượng màu chờ là tìm cách lôi kéo để người dân tham gia vay.
Từ đó chúng tiến hành thu lẻ đạn và điển hình là 1% một ngày.
Dẫn đến việc người dân là không có nên chi trả và dẫn đến các đối tượng có những hành vi hành hung và gây bất ổn trong cuộc sống của nhân dân.
Việc triệt xóa hai ổ nhóm tội phạm tín dụng đen.
Đã góp phần thực hiện hiệu quả đợt cao điểm ra quân tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông. Tôi tự đọc lại biên bản.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Qua vụ án, Công an tp Quảng Ngãi đề nghị nhân dân, nhất là người vay tiền.
Cần phối hợp với lực lượng công an để tiếp tục đẩy lùi loại tội phạm tín dụng đen ra khỏi đời sống xã hội.
Công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang vừa cho biết đang tạm giữ Võ.
Trọng Quý chú tại xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất của tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát kinh tế kết hợp cùng với cảnh sát giao thông công an thành phố Rạch Giá.
Bắt quả tang đối tượng Võ Trọng Quý điều khiển xe ô tô 16 chỗ chạy hướng tuyến tránh về thành phố Rạch Giá.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 15 bao thuốc lá ngoại hiệu Hero Z Scott.
Tại cơ quan công an, Quý thừa nhận số thuốc lá trên trở thuê cho đầu nậu từ cửa khẩu Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Về thị xã Long Mỹ của tỉnh Hậu Giang với giá 2 triệu đồng.
Cũng vào sáng ngày hôm nay, thì Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đã phối hợp với Tổng cục Quản lý Thị trường.
Đã kiểm tra đột xuất 4 kho hàng tại công ty cổ phần thiết bị y tế Hải Nam có trụ sở tại Từ Sơn của tỉnh Bắc Ninh.
Thu giữ hàng nghìn sản phẩm có dấu hiệu nhập lậu và đặc biệt giả nhãn mác để lưu hành tại Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Hàng nghìn các thiết bị y tế, đồ dùng của mẹ và bé được phát hiện tại cơ sở này.
Trong đó thì rất nhiều những sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ được xác nhận là từ Trung Quốc.
Tại 4 kho hàng của công ty, cơ quan chức năng đã kiểm tra phát hiện có hàng nghìn sản phẩm y tế như.
Thiết bị khí dung, thiết bị hút mũi, chỉ nha khoa, cặp nhiệt độ, xịt muối biển, khẩu trang, tưa lưỡi, miếng dán hạ sốt.
Hay các sản phẩm của mẹ và bé như bình sữa.
Núm ti giả, máy hút sữa, đồ chơi gặm của trẻ em.
Đây đều là những mặt hàng được ưa chuộng và sử dụng nhiều trên thị trường.
Tác động trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng, đặc biệt là trẻ em.
Cái hàng hóa thì lại họ lại thuê, họ làm, họ đóng gói từ bên Trung Quốc.
Ghi sản xuất từ cái địa chỉ ở tại Bắc Ninh này, đấy, vận chuyển từ bên Trung Quốc về.
Cũng khuyến cáo bà con là nếu như cái hàng hóa mà công bố theo cái sản phẩm mà được phép.
Của Bộ Y tế người ta cho phép thì những cái đấy thì mới đảm bảo được.
Còn những cái mà không công bố, chưa công bố mà lại lấy cái công bố của Bộ Y tế mà đưa vào công bố.
Lưu thông trên thị trường thì những cái sản phẩm đó là sẽ không đảm bảo được.
Về sức khỏe của bà con, nhất là các cháu bé.
Hiện nay chúng tôi kiểm đếm sơ bộ và phát hiện ra một số những sản phẩm liên quan trực tiếp đến sức khỏe con người.
Ví dụ như là miếng hạ sốt của trẻ em.
Rồi là những cái sản phẩm nước muối sinh.
Để sử dụng trong việc điều trị đường hô hấp và các sản phẩm ủ nhiệt, giữ nhiệt để điều trị bệnh.
Trên bao bì sản phẩm đều in chữ Nhật, chữ Thái.
Nhưng chủ hàng khai nhận các sản phẩm này đều được nhập khẩu từ Trung Quốc.
Theo nhận định ban đầu, các sản phẩm trên nghi có dấu hiệu là hàng nhập lậu, làm giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Cơ quan chức năng cho biết, chủ công ty này không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình trinh sát đấy là.
Đối tượng kinh doanh ở đây là địa bàn rất là rộng.
Và các kho thì được chứa ở rất là nhiều nơi.
Và hàng hóa thì phân tán rất là nhiều kho.
Đối tượng không có quy luật hoạt động cụ thể.
Mà thời gian thì có thể là ngày đêm.
Hoặc là mà cũng không có một cái thông tin rõ về những cái quy luật hoạt động.
Thế nên là chúng tôi rất là khó khăn trong cái việc xác minh.
Hiện công an tỉnh.
Bắc Ninh đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Tiếp tục kiểm tra, phân loại và làm việc với chủ cơ sở về nguồn gốc số hàng.
Vừa rồi là những tin tức đáng chú ý, ngay sau đây.
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin được cảm ơn biên tập viên Thế Cương.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ông Nguyễn Tiến Dũng.
Cán bộ Trung tâm Hỗ trợ Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Có hành vi dâm ô nhiều bé gái gây bức xúc dư luận thời gian qua.
Mới đây thì Sở Lao động Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chỉ đạo xử lý kỷ luật hai cán bộ quản lý tại trung tâm này.
Theo ông Huỳnh Văn Hưng, trưởng phòng quản lý hồ sơ giáo dục tư vấn.
Và ông Trần Ngọc Quý, trưởng khu quản lý đối tượng thuộc Trung tâm Hỗ trợ Xã hội tp hcm.
Bị kỷ luật theo quy định về phân cấp cán bộ quản lý.
Ngoài ra, 20 viên chức người lao động có trong ca trực trong các ngày xảy ra sai phạm.
Cũng bị xem xét lại trách nhiệm.
Trước đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức kiểm điểm liên quan đến các sai phạm.
Tại trung tâm hỗ trợ xã hội.
Các cá nhân kiểm điểm gồm ông Trần Ngọc Sơn, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Người phụ trách lĩnh vực bảo trợ xã hội, bà Nguyễn Thành Phụng, trưởng phòng bảo trợ xã hội.
Ông Lê Bá Hoàng, Phó phòng Bảo trợ xã hội và bà Nông Thị Bích Chuyển, chuyên viên phòng bảo trợ xã hội.
Toàn bộ ban giám đốc Trung tâm Hỗ trợ Xã hội gồm giám đốc Võ Thị Thanh Kim.
Các phó giám đốc Phạm Đình Lương, Nguyễn Thị Thanh Thảo, Võ Thanh Quang.
Và tập thể ca trực trong các ngày xảy ra sai phạm phải làm kiểm điểm.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch triển khai thực hiện công tác phục vụ.
Vận tải hành khách đường bộ và đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán năm 2020 trên địa bàn thành phố.
Thời gian phục vụ trước, trong và sau Tết Nguyên đán năm 2020 dự kiến từ ngày 6 tháng 1.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2020, tùy theo từng tuyến vận tải hành khách.
Vì vậy các đơn vị vận tải cần phải huy động số lượng lớn phương tiện.
Dẫn đến có khả năng thay đổi giá vé vận chuyển khách.
Tuy nhiên, riêng dịp Tết Dương lịch này, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị vận tải.
Không được kê khai tăng giá vé. Vì vậy, Sở Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các đơn vị khai thác bến xe niêm yết đầy đủ các bản thông báo.
Về thông tin tuyến đường, giá vé, đồng thời đảm bảo vệ sinh môi trường.
Phòng cháy chữa cháy, trộm cắp, cờ bạc và lừa đảo trong phạm vi bến.
Ngoài ra cũng yêu cầu các đơn vị vận tải hành khách tuyến liên tỉnh cố định.
Phải thực hiện nghiêm việc kê khai và niêm yết giá vé theo quy định.
Nếu ủy thác cho đơn vị bến xe bán vé thì phải trách nhiệm cung cấp đủ vé.
Các đơn vị vận tải phải phổ biến đến từng tài xế, không được chở quá số lượng hành khách.
Và nhân viên bán vé không lấy quá giá vé đã kê khai, có phương án dự phòng các xe tăng cường.
Trên các tuyến, qua đó kịp thời giải tỏa khách tăng đột biến tại bến xe.
Hạn chế thấp nhất việc ứ động khách trong bến, đề xuất chỗ đậu ngoài bến xe cho xe chờ tài.
Xe tăng cường và giao phù hiệu chạy xe tuyến cố định cho các bến xe khách.
Để cấp cho các xe tham gia giải tỏa khách. Đại diện bến xe miền Đông cho biết đã triển khai.
Các doanh nghiệp vận tải nếu tự bán vé phải báo cáo kế hoạch bán vé và hồ sơ kê khai.
Giá vé theo quy định cho bến xe trước 3 ngày kể từ khi bắt đầu tổ chức bán vé.
Đồng thời bến xe đã có kế hoạch phối hợp với các lực lượng liên quan như công an địa phương.
Thanh tra giao thông để xử lý tình trạng xe dù bến cóc, xe trá hình, xe chạy sai hành trình.
Thưa quý vị, theo thống kê từ 28 bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì.
Trong 9 tháng đầu năm 2019 thì có hơn 17.000 người bị tai nạn giao thông nhập viện.
Trong đó thì có hơn 4.400 người có nồng độ cồn.
Trong sáng ngày 20 tháng 12, Ban An toàn giao thông tp Hcm đã tổ chức họp báo.
Về tuyên truyền thông điệp để uống rượu bia không lái xe. Đợt tuyên truyền này là hoạt động tiếp nối.
Chiến dịch tuyên truyền kết hợp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm quy định nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông trên địa bàn tp hcm.
Theo Ban An toàn giao thông thành phố, kết quả khảo sát tại ba địa phương là thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương và Hà Nội từ tháng 5 đến tháng 12 năm 2018.
Do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với một số đơn vị thực hiện cho thấy.
Tỷ lệ nam giới gây ra tai nạn có tới từ 80 đến 90% do uống rượu bia lái xe.
Phương tiện chủ yếu là xe máy tới 70 90% số vụ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 9 tháng đầu năm 2019 đã xảy ra hơn 2.500 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 464 người và bị thương gần 1.800 người.
Theo số liệu được tổng hợp từ 28 bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 9 tháng đã tiếp nhận hơn 17.200 trường hợp bị tai nạn giao thông.
Trong đó xét nghiệm có nồng độ cồn là hơn 4.400 trường hợp, tử vong 170 trường hợp.
Thành phố Hồ Chí Minh có quy mô hơn 2.000 trường mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên.
Với hơn 2 triệu học sinh.
Vì vậy thì việc phát huy sức mạnh và nguồn xã hội để xây dựng giáo dục thông minh là nhiệm vụ quan trọng phố.
Là một trong trường trung học phổ thông tại tp hcm.
Nhiều năm qua, trường Trung học phổ thông Lê Triển khai mô hình công nghệ thông tin trường phổ thông.
Nhằm xây dựng lớp học điện tử, trường học điện tử.
Hướng tới đổi mới kiểm tra và thu học phí trực tuyến.
Trường đang đầu tư thêm các thí nghiệm ảo, phòng học 3D.
Cũng như là thực hiện các cái chương trình phần mềm phục vụ cho từng cái chuyên môn.
Song song đó thì chúng tôi cũng đang trang bị các trang thiết bị hiện đại, mở ra một cái phòng học STEM cho học sinh.
Với những cái sách vở, tài liệu và những cái trang thiết bị để phục vụ cho việc học của các em.
Chuẩn bị là sẽ thanh toán bằng cái điện tử.
Rồi cũng như là điểm danh và thực hiện các cái công cụ để phục vụ cho cái việc dạy và học của nhà trường.
Tuy nhiên, quá trình triển khai thực hiện đồng bộ thì vẫn đang gặp một số khó khăn vướng mắt.
Tại hội thảo giáo dục thông minh được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm tổ chức vào sáng nay 20 tháng 12.
Các chuyên gia, nhà quản lý giáo dục cho rằng tốc độ tăng dân số cơ học quá cao.
Số lượng học sinh tăng lên rất nhanh tạo ra áp lực đầu tư xây dựng trường lớp.
Đáp ứng yêu cầu chỗ học cho học sinh.
Đây cũng là rào cản cho mục tiêu xây dựng mô hình dạy học tiên tiến hiện đại.
Trước thực trạng này, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Đã đưa ra một số giải pháp để tháo gỡ cho khó khăn trước mắt.
Hiện nay thì sở đang khuyến khích các cái trường, không chỉ các cái trường mà chúng ta đang thí điểm.
Mà tất cả các trường, thầy cô giáo đều chủ động nghiên cứu và ứng dụng một phần.
Từng phần ở trong các cái bước của giáo dục thông minh.
Tổ chức cho các em học tập một cách chủ động, sử dụng công nghệ thông tin.
Sử dụng cái internet một cách là phù hợp nhất trong vấn đề mà tiếp cận với tri thức.
Và đặc biệt là cái tự học, tự nghiên cứu khoa học.
Đó là một cái bước đầu mà tôi cho là cái việc mà thực hiện cái giáo dục thông minh.
Sẽ có hiệu quả ở những năm tiếp theo.
Trong thời gian tới, Tp Hcm sẽ tập trung triển khai các bước đi để tiến tới xây dựng đô thị thông minh.
Với nòng cốt là những con người thông minh.
Sử dụng các tiện ích thành tựu khoa học và công nghệ.
Để tạo môi trường học tập có hiệu quả cho học sinh thành phố.